Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Lai Châu về tình hình phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lai Châu đã báo cáo với Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về tình hình phát triển kinh tế xã hội, trong đó nổi bật là tốc độ tăng trưởng khá.
Đã có 95 trên 96 xã có mặt đường cứng hóa đến trung tâm xã, 94% hộ dân được sử dụng điện lưới quốc gia, trên 70% trạm y tế xã đạt chuẩn theo Bộ Tiêu chí Quốc gia về y tế xã.
Đã hoàn thành công tác di dân tái định cư thủy điện, ổn định đời sống cho gần 10.000 hộ tái định cư.
Tỉnh Lai Châu kiến nghị với chính phủ một số nội dung quan trọng còn vướng mắc như công tác bố trí nguồn lực để đầu tư phát triển vùng dân tộc thiểu số, biên giới.
Sớm bố trí vốn để thực hiện khởi công dự án đường nối thành phố Lai Châu với cao tốc Nội Bài Lào Cai vào năm 2019 và hoàn thành vào năm 2021.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Lai Châu đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Đồng thời ủng hộ đề xuất khởi công dự án đường nối thành phố Lai Châu với cao tốc Nội Bài Lào Cai vào năm 2019 và hoàn thành năm 2021.
Đây là dự án rất quan trọng.
Cần được đẩy nhanh tiến độ thực hiện càng sớm càng tốt.